Thưa quý vị và các bạn, hôm nay miền Nam bước vào một đợt triều cường với đỉnh triều tại trạm Phú An và Nhà Bè.
Lên mức 1,6 đến 1,65 m, cao hơn mức báo động 3 từ 0,1 đến 0,15 m.
Triều cường dâng cao ở phía đông như một con đê ngăn nước chảy từ đất liền ra.
Vì thế nó sẽ hạn chế nước ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long chảy ra biển.
Khiến cho mực nước sông Cửu Long sẽ lên theo chiều và đạt đỉnh lũ năm vào ngày mùng 1 đến mùng 2 tháng 10.
Với đỉnh lũ trên sông Tiền tại trạm Tân Châu ở mức 3,7 m, trên báo động 1 0,2 m.
Trên sông Hậu tại trạm Châu Đốc ở mức 3,2 m, trên báo động 1 0,2 m.
Tại các trạm hạ lưu ở mức báo động 2, báo động 3, có nơi trên báo động 3.
Đó là những diễn biến về triều cường và lũ vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Còn về thời tiết ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, trong đêm nay chỉ còn có mưa ở một vài nơi.
Sang ngày mai, Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ đón ngày đầu tuần trong tiết trời nắng giáo.
Chiều và tối ở khu vực Nam Bộ vẫn có mưa rào và rông ở diện giải rác.
Trong khi các tỉnh Tây Nguyên, mưa rào và rông vẫn chỉ xuất hiện một vài nơi.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Nguyên sẽ phổ biến trong khoảng từ 30 đến 31 độ.
Còn khu vực Nam Bộ, mức nhiệt cao nhất ngày mai phổ biến từ 32 đến 33 độ.
Với các tỉnh miền Trung trong đêm nay, đới gió đông chỉ còn gây mưa rào và rông ở một vài nơi.
Sang ngày mai thì buổi sáng ở miền Trung trời vẫn còn có mây nhiều.
Nhưng sau 9 giờ, nắng sẽ xuất hiện nhưng cường độ nắng không mạnh.
Vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở miền Trung sẽ ở mức phổ biến từ 32 đến 33 độ.
Với khu vực Bắc Bộ, khối không khí lạnh khô đã và đang suy yếu, nhưng mức độ suy yếu rất chậm.
Vì thế trong đêm nay ở miền Bắc, thời tiết chủ đạo vẫn là ít mây.
Nền nhiệt đêm ở khu vực vùng núi phía Bắc tăng nhẹ lên ngưỡng từ 18 đến 21 độ.
Còn khu vực đồng bằng Bắc Bộ, nhiệt độ thấp nhất trong sáng mai cũng sẽ tăng lên từ 23 đến 24 độ.
Trời không còn lạnh nữa mà thay vào đó là cảm giác mát mẻ, dễ chịu.
Sang ngày mai cả miền Bắc trời vẫn có nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai ở Bắc Bộ giao động trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Trên biển, hầu khắp các vùng biển đều duy trì trạng thái thời tiết tốt, trời không mưa.
Ở khu vực huyện đảo Trường Sa và khu vực huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc ở mức cấp 4, cấp 5, mưa rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Biển lặng, thời tiết thuận lợi cho việc xa khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.